hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thanh Chu, 31 tuổi, tử vong tại chỗ, riêng anh Lâm Thanh Khá, 21 tuổi bị thương nặng. Được biết, hai nạn nhân trên đang lên trên đường đi khám bệnh thì gặp nạn.